Với tốc độ phát triển của mạng xã hội như hiện nay thì vấn đề giờ đây sẽ không còn đơn giản như trước nữa.
Một xã hội ảo sẽ được hình thành, nơi đầy đủ các mối quan hệ, những thương vụ buôn bán, những vui chơi giải trí và những câu chuyện đủ ngóc ngách đời sống.
Tất cả đều diễn ra một cách sôi động trên các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, những câu chuyện, những phát ngôn trên mạng xã hội đó phần lớn là không đúng sự thật, là sai với bản chất của vấn đề.
Và chính bởi lẽ đó mà các mâu thuẫn ảo cũng sẽ xuất hiện theo.
Vấn đề này chúng tôi sẽ nói đến trong phần phòng vệ số, còn bây giờ là phần nhận diện.
Một cách thức tấn công mới nhằm vào hệ điều hành Android có khả năng cho phép kẻ tấn công âm thầm lấy nhiễm điện thoại thông minh.
Bằng các ứng dụng độc hại hoặc khởi động tấn công từ chối dịch vụ, gọi là Man in the Disk.
Cuộc tấn công lợi dụng cách các ứng dụng Android sử dụng hệ thống External.
Storage, bộ nhớ ngoài để lưu trữ dữ liệu liên quan đến ứng dụng.
Nếu bị giả mạo có thể dẫn đến việc tiêm mã độc trong ngữ cảnh đặc quyền của ứng dụng mục tiêu.
Khái niệm tấn công Man in the Disk liên quan đến việc chặn và thao tác dữ liệu được trao đổi giữa bộ nhớ ngoài và ứng dụng.
Nếu được thay thế bằng một phái sinh tự tạo cẩn thận, sẽ dẫn đến kết quả có hại.
Theo cách này, kẻ tấn công có thể ở vào vị trí Man in the Disk.
Từ đó, có thể giám sát dữ liệu được truyền giữa bất kỳ ứng dụng nào khác trên điện thoại thông minh của người dùng và bộ nhớ ngoài và ghi.
Đè lên bằng phiên bản độc hại, có thể thao túng hoặc crash các ứng dụng đó.
Cuộc tấn công cũng có thể bị lạm dụng để cài một ứng dụng độc hại khác mà người dùng không biết.
Có thể sử dụng để leo thang đặc quyền và truy cập vào các phần khác của thiết bị Android như máy ảnh, micro, danh sách liên hệ và hơn thế nữa.
WhatsApp, ứng dụng nhắn tin phổ biến nhất trên thế giới, bị phát hiện mắc nhiều lỗ hổng an ninh.
Có thể cho phép hacker chặn và sửa đổi nội dung trao đổi được gửi trong cả cuộc trò chuyện cá nhân và nhóm.
Được phát hiện bởi các nhà nghiên cứu an ninh tại công ty an ninh Check Point của Israel.
Các lỗi lợi dụng lỗ hổng trong giao thức an ninh của WhatsApp để thay đổi nội dung trao đổi.
Cho phép hacker tạo và phát tán thông tin sai hoặc tin giả từ nguồn có vẻ như tin cậy.
Các lỗ hổng nằm trong các ứng dụng di động của WhatsApp kết nối với WhatsApp Web và giải mã các tin nhắn end-to-end được mã hóa bằng giao thức Protobuf 2.
Các lỗ hổng có thể cho phép tin tặc sử dụng sai tính năng trích dẫn trong cuộc trò chuyện nhóm WhatsApp.
Để thay đổi nhận dạng của người gửi hoặc thay đổi nội dung trả lời của một người trong nhóm.
Hoặc thậm chí gửi tin nhắn cho một trong những người tham gia nhóm, được ngụy trang như một tin nhắn gửi tới tất cả mọi người.
Những người tham gia mạng xã hội, đặc biệt là các bạn trẻ, thường nghĩ rằng mạng xã hội là một thế giới ảo, những con người ảo, những cái tên ảo.
Nhân cách ảo và mâu thuẫn ở đó cũng ảo.
Cho nên các bạn trẻ sẽ phát ngôn ít có kiềm chế, ít trách nhiệm hơn với những lời nói của mình.
Do đó dễ nảy sinh ra mâu thuẫn, thậm chí là dẫn đến những án mạng đau lòng từ những mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Chỉ cần tìm kiếm trên mạng với từ khóa.
Mâu thuẫn trên Facebook với 0,33 giây đã cho ra hơn 6 triệu kết quả.
Kèm theo những clip đánh nhau, thậm chí là những án mạng có liên quan tới Facebook.
Một tin nhắn thách thức có thể khiến một bạn trẻ cầm dao đi tấn.

Đó là hàng loạt những vụ án xảy ra thời gian gần đây.
Mà nguyên nhân bắt nguồn từ chính những mâu thuẫn, những vấn đề tưởng như chỉ là trên mạng ảo.
Tâm lý của em tâm lý mới lớn.
Thì chúng ta đều biết là các em chỉ có một lời nói không chính xác thôi.
Hoặc một lời nói gây hậu quả không tốt.
Cái là các em có thể gặp nhau để xử lý việc đấy được.
Và hiện nay là cái việc ấy rất là nhiều. Tại vì.
Tất cả những suy nghĩ của mình mà những suy nghĩ đó là hoàn toàn là do cá nhân hết.
Do đặc điểm tâm sinh lý của các em mới lớn.
Các em đang muốn thể hiện chính mình, muốn khẳng định mình.
Đấy là cái điều mà bây giờ vấn đề giáo dục chúng ta phải xem xét vấn đề đó.
Tháng 1 năm 2018, trên mạng xã hội có xuất hiện clip dài gần 1 phút 30 giây.
Ghi lại cảnh hai cô gái trẻ đánh nhau ở ven đường tại tỉnh Nghệ An, gây xôn xao dư luận.
Đoạn clip có hình ảnh một cô gái tóc đỏ, quần áo màu đen đã xông đến đánh một cô gái khác.
Điều đáng nói là xung quanh có nhiều bạn mặc đồng phục học sinh trung học.
Chứng kiến vụ việc nhưng không dám lao vào để can ngăn.
Hai cô gái này lao vào vật lộn đánh nhau cho đến khi có một người đàn ông lớn tuổi đến can ngăn.
Thì cuộc ẩu đả mới dừng lại.
Qua tìm hiểu, nguyên nhân được xác định là do các em có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook trước đó.
Nên hẹn gặp nhau để nói chuyện.
Ngày 7 tháng 5 năm 2018, tại xã Tân Tiến, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Một thanh niên 24 tuổi đã bị đối tượng Lê Ngọc Nghĩa, trú tại xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân.
Đâm trọng thương dẫn đến tử vong. Nguyên nhân ban đầu được cho là xuất phát từ những mâu thuẫn trên mạng xã hội. Những cái phát ngôn trên mạng thường.
nguyên nhân ban đầu được cho là xuất phát từ những mâu thuẫn trên mạng xã hội
Bằng lời nói thì nay lại có thể giải quyết nhanh gọn bằng bạo lực.
Một phút bồng bột thể hiện cái tôi cá nhân mà những người trong cuộc đã để lại nỗi đau.
Cả thể xác lẫn tinh thần cho gia đình nạn nhân và chính họ.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trên mạng xã hội Facebook.
Rồi nhắn tin lời qua tiếng lại thách thức với nhau.
Hai nhóm thanh niên giữa hai thôn đã cầm súng tự chế, dao, dựa, mã tấu.
Hẹn nhau để huyết chiến, giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc này xảy ra vào đêm ngày 8 tháng 4 năm 2018 tại xã Ea Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk. Lúc em đang nhậu thì trên Facebook của Quang có một tin nhắn bình luận ở bên dưới có bảo là dòng chữ thách cả thôn Tam Thủy đánh nhau, ra đây đánh nhau. Thế là em lấy điện thoại Quang về nhắn một tin nhắn vào bọn mày tích thì đánh thôi. Sau đó cả hai nhóm có nhắn tin qua lại.
Sử dụng các vũ khí nóng giống như súng, dao, kiếm để tham gia vào giải quyết mâu thuẫn.
Qua cái vụ việc này thì tôi cũng mong chính quyền địa phương phối hợp với gia đình.
Tuyên truyền giáo dục các thanh thiếu niên để phòng chống các sự việc tương tự.
Có thể xảy ra chỉ vì một số mâu thuẫn nhỏ mà dẫn đến những hậu quả gây thương tích cho người khác.
Không thể phủ nhận là Internet, mạng xã hội đã và đang trở thành một phần không thể thiếu.
Trong đời sống xã hội bởi những lợi ích nó mang đến.
Tuy nhiên, mặt trái cũng đang thực sự tiềm ẩn, chứa đựng nhiều nguy cơ ảnh hưởng xấu đến thế hệ trẻ.
Nếu không có những định hướng đúng đắn.
Có thể nói là bùng nổ mà nó giống như là một cái con dao hai lưỡi. Thế thì nếu như mà mình không hướng dẫn cho học trò thì có thể là vô tình thôi mà chính các con làm tổn thương đến bản thân mình này, tổn thương đến gia đình mình và đôi khi là tổn thương đến cả những người xung quanh nữa. Thì các thầy cô giáo chính là những người mà hướng dẫn các con để các con biết sử dụng cái mạng xã hội làm sao cho nó hiệu quả nhất. Trước những người lời nói thiếu văn hóa và không đúng sự thật ảnh hưởng đến mình trên mạng xã.
Thì cháu nghĩ là chúng ta sẽ không nên phản bác bằng những lời nói tục không trong sáng.
Bởi vì như thế nó sẽ chỉ làm cho mọi chuyện thêm to hơn và sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến mình và đến bản thân mình và cũng như những người khác ạ.
Theo cháu thì nếu mà gặp phải những trường hợp như vậy thì trước hết là cháu sẽ nói chuyện.
Với những người như vậy, nói chuyện riêng một cách thẳng thắn và chân thành.
Còn nếu mà sự việc mà nó đi quá xa, nó quá là căng thẳng thì cháu sẽ nhờ sự can thiệp của người lớn cũng như là bố mẹ và nhà trường giúp đỡ.
Thưa quý vị, mạng xã hội ngày nay đang dần chiếm vị trí quan trọng, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống, nhất là các bạn trẻ.
Nơi mà công nghệ thông tin cùng với những ứng dụng hiện đại, tiện ích đang ngày một phát triển.
Tuy nhiên, sử dụng nó như thế nào để cho đúng, cho hiệu quả và thông minh nhất?
Đó mới chính là câu hỏi mà thiết nghĩ mỗi cá nhân nên tự đặt ra cho chính bản thân mình.
Đến đây thì thời lượng của chương trình An ninh mạng ngày hôm nay cũng đã hết.